Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận trong thời gian qua, tỉnh Quảng Ninh được biết đến là điểm sáng của cả nước trong công tác xây dựng Đảng.
Đặc biệt đã có nhiều đột phá trong đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, bảo đảm tinh gọn hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Gắn liền với đó là công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ. Đây là hai nội dung quan trọng mà tỉnh Quảng Ninh làm rất tốt, được Trung ương đánh giá cao.
Đồng chí Võ Văn Thưởng yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cần bám sát đề cương hướng dẫn, chuẩn bị các tài liệu liên quan và phối hợp tốt trong quá trình kiểm tra.
Chỉ đạo các tổ chức đảng được kiểm tra chuẩn bị tốt nội dung báo cáo.
Lãnh đạo Tỉnh ủy Quảng Ninh tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đoàn kiểm tra và mong muốn Trung ương dành nhiều sự quan tâm trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về công tác chính trị tư tưởng, công.
Truyền thông trên địa bàn, định hướng dư luận xã hội, quản lý báo chí, bảo đảm ổn định chính trị.